Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ tập trung phản ánh về đột phá trong cải cách hành chính.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp của quận Bình Thạnh.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những nội dung tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xử lý nghiêm những cán bộ vi phạm các quy định của nhà nước.
Trong quá trình thực thi công vụ làm ảnh hưởng đến uy tín của đảng.
Đó là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trong các buổi làm việc với các ban ngành và Hội đồng Nhân dân thành phố.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, không ít những cán bộ vi phạm nghiêm trọng.
Và đặc biệt nghiêm trọng các quy định của nhà nước về đấu thầu các dự án đầu tư.
Đấu thầu tài nguyên đất, nhà ở thuộc diện quản lý của nhà nước, giải phóng mặt bằng, v.v.
Trong đó, tuyến đường sắt đô thị Bến Thành Suối Tiên cũng không thực hiện đúng quy định.
Nên hiện nay Quốc hội không bố trí được nguồn vốn.
Ngoài xử lý nghiêm minh những cán bộ vi phạm, Thành ủy cũng yêu cầu cán bộ các cấp.
Phải không ngừng tu dưỡng rèn luyện, học tập tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời nếu cảm thấy mình không đủ năng lực để thực thi chức trách nhiệm vụ được giao.
Báo với tổ chức để bố trí công tác khác phù hợp hơn. Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn.
Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, cùng với nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu, lực lượng bộ đội biên phòng thành phố còn gắn kết chặt chẽ.
Với các phong trào thi đua yêu nước của địa phương như cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Hỗ trợ người nghèo, hũ gạo tiết kiệm, nâng bước em đến trường, v v.
Thông qua các phong trào thi đua đã xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Chiến sĩ thi đua v v, hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới biển và cửa khẩu cảng.
Góp phần đáng kể vào sự nghiệp xây dựng, phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Tiêu biểu như các vụ bắt giữ tàu buôn lậu xăng dầu, khai thác cát trên biển Cần Giờ.
Phạt tiền 2,5 tỷ đồng và chuyển cơ quan xử lý 132 đối tượng.
Phấn đấu đến năm 2020, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ có trên 80% thủ tục hành chính.
Được cải cách cơ bản, mức độ hài lòng của người dân và doanh nghiệp đạt trên 90%.
Tỷ lệ giải quyết hồ sơ đúng hẹn của từng lĩnh vực.
Trên 80% sự hài lòng của các cá nhân đối với dịch vụ do đơn vị sự nghiệp công.
Cung cấp trong các lĩnh vực giáo dục, y tế.
Các cơ quan hành chính nhà nước có cơ cấu cán bộ, công chức phù hợp với vị trí việc làm.
Có từ 30% hồ sơ thủ tục hành chính được xử lý trực tuyến mức độ 4.
Và có từ 70% trở lên hồ sơ đăng ký doanh nghiệp được giải quyết ở mức độ 3, mức độ 4 năm 2018.
Ngoài ra, thành phố cũng phấn đấu chỉ số cải cách hành chính BAR Index năm 2000.
Trong nhóm 5 địa phương sẽ dẫn đầu cả nước xây dựng chính quyền điện tử.
Xây dựng thành phố đô thị thông minh vào năm 2020, tầm nhìn năm 2025.
Ngập nước là một trong những trở ngại mà thành phố phải đối mặt trong quá trình phát triển.
Và đang diễn biến phức tạp theo chiều hướng xấu.
Tình trạng này không chỉ gây bức xúc cho người dân mà còn ảnh hưởng lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Theo một số chuyên gia và nhà khoa học, chống ngập của thành phố hiện nay không đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Khi trời mưa to hoặc khi nước triều cường dâng cao và nước lũ từ các con sông đổ về.
Theo một kinh nghiệm ở một số nước phát triển.
Thành phố cần phải xây dựng các hồ điều hòa có dung lượng từ 10.000 m ba đến 1 triệu m ba.
Tại các công viên, sân vận động, v.v.
Các hồ điều hòa này dưới điều hòa nước trên các hoạt động vui chơi vẫn diễn ra bình thường.
Do đó thành phố cần phải có các biện pháp căn cơ như nạo vét các con kênh, rạch, hồ để chứa nước và thoát nước.
Và xây dựng các ống cống thoát nước có kích cỡ lớn lắp đặt dưới âm từ 0,3 đến 0,8 m.
Trở xuống và lắp đặt các máy bơm nước có công suất lớn ở một số trung tâm, v.v.
Việc hình thành những trung tâm thành phố theo các hướng sẽ giúp phân bổ dân cư đồng đều.
Tránh tập trung vào trung tâm, đồng thời nghiêm cấm san lấp các kênh rạch để xây dựng nhà và ở tràn lan như hiện nay.
Xếp hàng dài chờ đợi, vân vân.
Nhưng sau thời gian thực hiện cải cách hành chính, quận Bình Thạnh đã đạt được những kết quả tích cực.
Doanh nghiệp và người dân chỉ cần đến một lần hoặc một cái ấn chuột qua ứng dụng phần mềm trên điện thoại thông minh, Bình Thạnh trực tuyến.
Các đăng ký về thủ tục hành chính hay phản ánh của người dân đều được thực hiện một cách nhanh chóng.
Đây là sự đổi mới, thực hiện cải cách hành chính theo hướng khoa học, thiết thực, hiệu quả, gần gũi với người dân.
Nhằm hướng tới thực hiện đô thị thông minh và chính phủ điện tử.
Sau đây là phản ánh của truyền hình Nhân dân. Ngoài những đột phá trong cải cách hành chính, công tác thực hiện cơ chế một cửa và một cửa liên thông đã tạo điều kiện thuận lợi cho cán.
bình thạnh trực tuyến phân phân
Phố và ứng dụng phần mềm Bình Thạnh trực tuyến, vân vân. Quận Bình Thạnh nói chung và phường 2 nói riêng thì cái công tác cải cách hành chính cũng đã được chính quyền thực hiện cải cách.
Có rất nhiều đổi mới. Việc phân công cho cán bộ tiếp dân thì được thường xuyên và phong cách của cán bộ cũng tiếp dân rất là ân cần.
Với phần mềm Bình Thạnh trực tuyến, người dân không chỉ phản ánh trật tự đô thị.
Mà còn tra cứu hồ sơ, đánh giá sự hài lòng, đặc biệt là tra cứu quy hoạch nhà ở, khu dân cư, đất đai, v.v.
Châm ngôn ở đây là phải lúc nào cũng phải tiếp dân một cách là hòa nhã, hướng dẫn tận tình.
Phải làm mọi cách để cho người dân hiểu và nộp một cách hồ sơ một cách nhanh chóng nhất.
Làm này đã tạo được sự minh bạch, giảm phiền hà, tiêu cực trong việc giải quyết thủ tục hành chính.
Người dân chỉ cần ở nhà cũng dễ dàng có được thông tin quy hoạch của quận.
Công khai trên phần mềm trực tuyến.
Tiết kiệm thời gian đi lại, người dân không phải tốn công đi tới đi lui nhiều lần.
Mình nộp thao tác cũng rất là nhanh, tầm chừng khoảng 5 phút là mình đã được nộp được hồ sơ.
Hệ thống phần mềm quản lý hành chính trên điện thoại thông minh Bình Thạnh trực tuyến với 9 chức năng.
Hiện phần mềm đã có 30.000 người tải áp dụng này về để cùng tương tác hỗ trợ với chính quyền.
Chị Trần Huyền, cán bộ văn phòng của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Giang Đông là một công ty đầu tư của Hàn Quốc tại quận Bình Thạnh.
Trước đây, chị phải đi lại rất nhiều lần mới thực hiện được công việc của mình.
Nhưng hiện nay, chị chỉ cần đăng ký qua phần mềm Bình Thạnh trực tuyến.
Nộp hồ sơ và hẹn ngày đến nhận kết quả luôn, hoặc ủy quyền qua bưu điện để nhận tại cơ quan.
Đợt này Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh có một sự thay đổi rất là lớn.
Thứ nhất là có máy scan và có máy tính để tụi em có thể tới đây thì nộp được qua mạng.
Còn cán bộ bây giờ thái độ cũng tốt hơn trước rất là nhiều.
Chị Nguyễn Phương Linh Đài, cán bộ văn phòng công ty tư vấn thiết kế xây dựng Thương Gia Thịnh, quận Bình Thạnh.
Khi xin cấp phép xây dựng, chị đều thực hiện đăng hồ sơ, Bình Thạnh trực tuyến và hẹn ngày đến nhận kết quả.
Bây giờ có một cái chương trình mới là nộp hồ sơ qua mạng.
Em chỉ cần nộp hồ sơ qua cái điện thoại thì đã hoàn thành được thủ tục rồi.
Và em được nhận lại những cái thông tin như là người cán bộ thụ lý.
Và thời gian để kiểm tra hồ sơ nhà mình.
Ông Đỗ Huy Đức, phường 24, quận Bình Thạnh.
Ông vừa mua căn nhà mới tại đường Bạch Đằng, phường 15.
Ông cảm thấy rất hài lòng với thái độ phục vụ cán bộ công chức tiếp dân của Phòng Tài nguyên và Môi trường quận.
Khi tôi tới đây thì coi như là những nhân viên tiếp đón rất tốt.
Và hướng dẫn cho tôi coi như là coi được cái quy hoạch trên cái máy, tự mình xem luôn.
Những cái quy hoạch của thành phố.
Thành ra là tôi rất là hài lòng.
Ứng dụng đã được thiết kế sẵn các thư mục để cho người dân gửi thông tin phản ánh.
Chỉ cần vào mạng đăng ký qua Bình Thạnh trực tuyến, khoảng 10 phút sau.
Mọi người sẽ được hướng dẫn cụ thể, rõ ràng, chi tiết những thủ tục cần thiết, vân vân.
Trước đây liên quan đến việc mà kiểm tra về hồ sơ thông tin quy hoạch thì rất là khó khăn.
Và hiện nay Ủy ban Thịnh đã bố trí hai cái máy kiosk như thế này.
Và người dân có thể tự kiểm tra được quy hoạch vị trí nhà đất của mình như thế nào.
Phù hợp quy hoạch không, lộ giới bao nhiêu.
Xây dựng thế nào?
Ngoài ra, đối với các trường hợp mà hồ sơ cấp phép và liên quan đến lĩnh vực đô thị.
Thì người dân có thể cầm biên nhận tra cứu trực tiếp.
Việc tiếp nhận, xử lý phản ánh, kiến nghị của cá nhân, tổ chức được Ủy ban Nhân dân.
Quận Bình Thạnh thực hiện theo hướng dẫn của Phòng Kiểm soát Thủ tục Hành chính.
Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thực hiện niêm yết công khai số điện thoại của lãnh đạo các cơ quan, đơn vị của quận.
Và 15 phường tại nơi tiếp nhận và hoàn trả kết quả của quận và phường.
Là trên trang thông tin điện tử của quận.
Hiện nay Ủy ban nhân phường đang thực hiện là cái mô hình là hoàn trả hồ sơ, tin nhắn cho các.
Tin nhắn đến các tổ chức cá nhân được biết để mà trong quá trình giải quyết hồ sơ.
Để biết mà thực hiện. Bên cạnh đó là cũng thực hiện cái mô hình là chứng thực ngoài giờ.
Với sự năng động, mỗi cán bộ công chức, sức trẻ của mỗi đoàn viên, thanh niên.
Phong trào ngày thứ bảy tình nguyện, v.v. Cùng với việc áp dụng công nghệ thông tin.
Vào cải cách hành chính.
Đã góp phần cho công tác hành chính của quận Bình Thạnh đạt hiệu quả cao.
Em được phụ trách cái lĩnh vực nhà đất của quận Bình Thạnh, tiếp nhận hồ sơ, hoàn trả hồ sơ.
Hiện tại giờ đang áp dụng là một cửa một dấu.
Nghĩa là người dân tới đây sau khi được hướng dẫn nộp hồ sơ.
Thì họ sẽ được liên thông qua thuế.
Sau khi nộp thuế xong thì sẽ được nhận bản chính giấy chứng nhận tại đây luôn.
Ngoài ra, để phục vụ cho việc vận hành hệ thống quản lý chất lượng.
Theo tiêu chuẩn quốc gia, quận đã triển khai bộ phận công nghệ thông tin.
Xây dựng phần mềm theo dõi và quản lý tiến độ hồ sơ hành chính.
Cho trên 110 thủ tục hành chính cấp phường.
Và 282 thủ tục hành chính cấp quận.
Trong danh mục áp dụng ISO.
Và thực hiện cắt giảm các thủ tục hành chính.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tạo sự gắn bó giữa chính quyền với nhân dân.
Trong thời gian tới thì quận Bình Thạnh sẽ tiếp tục tập trung.
Đẩy mạnh cái cải cách hành chính.
Trong đó là mấy cái trọng tâm.
Tức là nâng cao cái năng lực phục vụ của đội ngũ cán bộ công chức.
Tác phong thái độ phục vụ nhân dân.
Cũng như đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong cái hoạt động quản lý nhà nước.
Nếu như trước đây, các thủ tục hành chính phải thực hiện trong 10 ngày.
Như cấp giấy khai sinh, cấp phép xây dựng, cấp phép đăng ký kinh doanh, v.v.
Hiện nay đã cắt giảm xuống còn.
5 ngày. Đây có thể được xem là bước cải tiến mới.
Trong cải cách thủ tục hành chính ở các cơ quan của quận trong những năm qua. Đây cán bộ hướng dẫn tận tình.
Tuy vậy, để cải cách hành chính thực hiện xây dựng thành phố thông minh.
Cũng cần phải có lộ trình và phân công cán bộ hướng dẫn thật chi tiết cho người dân.
Vì một số người dân họ không thực hiện được công nghệ thông tin.
Tôi lên đây thì tôi gặp một cái cập nhật mới công nghệ thông tin ở đây rồi.
Nhưng mà do là tôi không có sử dụng quen.
Cho nên tôi đã không có tra cứu được cái thông tin theo như ý tôi mong muốn.
Sau khi là tôi nhờ các nhân viên ở đây là giải thích giùm cho tôi thì tôi đã tra cứu được. Quan to, 72 ปา ก ต้ อง น้ำมัน ทอง
Nhờ đột phá mạnh mẽ trong cải cách hành chính đã tạo đà cho quận phát triển nhanh hơn.
Việc cải cách thủ tục hành chính đã tăng thêm quyền, hiệu lực, hiệu quả quản lý của chính quyền.
Và thu hút đầu tư.
Từ thực hiện đột phá trong cải cách hành chính đã góp phần hạn chế đơn thư vượt cấp.
Công khai minh bạch trong các dự án đầu tư, quy hoạch về đất đai.
Đền bù giải phóng mặt bằng, giảm được bức xúc của người dân đối với chính quyền các cấp.
Nhìn chung là người dân vẫn mong muốn là chính quyền các cấp là đẩy mạnh hơn nữa.
Cái cải cách hành chính và tạo những cái thủ tục đơn giản và giải quyết nhanh chóng hồ sơ cho người dân.
Qua khảo sát cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Quận Bình Thạnh đã cho thấy sự hài lòng của người dân đối với công tác cải cách hành chính.
Tại cơ quan nhà nước đã có bước chuyển rõ rệt từ 50% người dân được khảo sát chưa hài lòng.
Hiện nay, nhờ áp dụng công nghệ thông tin, tỷ lệ hài lòng của người dân đã tăng lên trên 80%.
Cách thức làm việc của cán bộ hướng dẫn đây rất tốt, rất dễ hiểu, rất là tận tình.
Có để các hình ảnh của các bộ phận phụ trách để cho người dân đóng góp ý kiến.
Tôi thật sự thấy hài lòng.
Cái cách làm việc của cải tiến của Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh lần này.
Cải cách hành chính đã góp phần nâng cao đời sống người dân, cung cấp dịch vụ tiện ích.
Chính vì vậy, cải cách hành chính đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng chính quyền của dân và vì dân phục vụ.
Tôi thấy rằng rất tốt bởi vì nó phản ảnh vấn đề mà trật tự an ninh trong khu phố.
Xây dựng nhà trái phép và đồng thời có những cái vụ gì mà nó liên quan đến.

An ninh nội bộ rồi đó là được phản hồi trên cái Bình Thạnh trực tuyến để giúp cho người dân truyền đạt đến chính quyền.
Và đồng thời chính quyền nắm cái đó để mà giải quyết cho nó nhanh gọn lẹ.
Tất cả các lãnh đạo của quận cũng như phường rất là quan tâm đến cái việc cải cách này.
Để cho người dân có sự hài lòng.
Bằng trên giấy là có đánh dấu hài lòng hay không hài lòng để lấy cái phiếu tín nhiệm.
để càng ngày càng đổi mới có những tiến bộ hơn
Hơn. Là một thành phố đông dân nhất của cả nước.
Bình quân hàng năm, các sở ngành các quận huyện phải giải quyết tới 14 triệu hồ sơ hành chính các loại.
Trong đó bình quân mỗi ngày giải quyết 48.000 hồ sơ.
Với khối lượng công việc lớn như vậy, nếu không cải cách hành chính.
Áp dụng công nghệ thông tin thì rất khó hoàn thành.
Từ kết quả bước đầu thí điểm ở quận Bình Thạnh.
Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh đang nghiên cứu triển khai toàn thành phố.
Hình thành ứng dụng Thành phố Hồ Chí Minh trực tuyến.
Dùng chung cho cả thành phố. Triển khai tiếp cho 23 quận huyện còn lại.
Để tránh lãng phí, tiết kiệm ngân sách.
Đây có thể được xem là bước cải tiến mới trong cải cách thủ tục hành chính.
Góp phần nâng cao năng lực quản lý, xử lý công việc của các cơ quan nhà nước.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại.
Đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Đảng viên Nguyễn Thị Việt Tú, nguyên bí thư chi bộ, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Điện Biên.
Phó trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo, Giám đốc Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị quận Bình Thạnh.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã gần hai nhiệm kỳ.
Dù trên lĩnh vực công tác nào.
Chị cũng đều phấn đấu để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Luôn được Đảng tin tưởng và nhân dân yêu mến.
Vốn xuất thân từ một gia đình giàu truyền thống cách mạng ở tỉnh Bến Tre.
Lại được sinh sống và học tập trên thành phố mang tên Bác.
Cô giáo trẻ Nguyễn Thị Việt Tú đã không ngừng phấn đấu để trưởng thành.
Trong những năm qua, dù đảm nhiệm nhiều trọng trách trên nhiều lĩnh vực công tác khác nhau.
Nhưng trên mỗi lĩnh vực công tác nào được phân công.
Chị cũng đều có nhiều sáng tạo và là tấm gương sáng cho giáo viên và học sinh noi theo.
Bản thân tôi thì luôn luôn là.
Đặt cái trách nhiệm công việc lên trên hết.
Trách nhiệm công việc, từ cái trách nhiệm công việc đó.
Nó cũng liên kết luôn với là trách nhiệm gia đình, trách nhiệm với xã hội.
Tất cả mọi công việc, dù là công việc mình nắm được chuyên môn hay mình không có nắm được chuyên môn.
Mình đều phải có trên tinh thần học hỏi.
Học hỏi và làm hết sức, hết trách nhiệm.
Làm được cái gì cho mọi người trong cái khả năng của mình sẽ làm hết sức.
Có như vậy mới tạo được cái sự đồng thuận của toàn xã hội.
Để mà thực hiện thành công cái nghị quyết mà Đảng đã ban hành.
Là một người làm công tác giáo dục, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố bằng tâm huyết của mình.
Chị đã tham mưu và đề xuất với lãnh đạo các cấp.
Ban hành nhiều chính sách phát triển giáo dục, chính sách hỗ trợ.
Chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho cán bộ, giáo viên, công nhân viên trong ngành giáo dục.
Đề xuất thực hiện những chương trình giáo dục đạo đức.
Chương trình giáo dục kỹ năng sống và tạo thêm những sân chơi bổ ích cho học sinh, sinh viên, v.v.
Với vai trò là phó trưởng phòng giáo dục quận Bình Thạnh.
Cô được phân công quản lý khối bậc trung học cơ sở.
Thì từ những cái định hướng trong quá trình nâng cao chất lượng của các bậc trung học cơ sở.
Thì cô đã góp phần rất lớn trong cái việc mà nâng cao chất lượng giáo dục.
Của các trường cấp 2 trong địa bàn quận Bình Thạnh.
Đặc biệt đối với trường Trung học cơ sở Lê Văn Tám.
Thì được sự quan tâm của cô.
Từng năm trường đều có cái chất lượng đào tạo rất là cao.
Và đứng đầu trong các cái trường trung học cơ sở của quận cũng như của thành phố.
Với sự tâm huyết và ý chí vươn lên.
Đảng viên Nguyễn Thị Việt Tú đã góp phần tích cực vào các phong trào thi đua.
Để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Khi mà cô Tú về đây nhận nhiệm vụ.
Thì em thấy ở cô là một sự tâm huyết với nghề.
Hòa đồng, nhiệt tình.
Về tạo cái môi trường thoải mái để cho cán bộ công chức ở cơ quan cảm thấy là nơi đây là mỗi buổi sáng mình đến mình làm việc.
Mình cảm thấy là thoải mái và mình ham thích với cái lại công việc của mình làm.
Hiện nay, trên lĩnh vực công tác mới của mình.
Chị đã và đang tích cực cùng với Đảng bộ thành phố để truyền thụ kiến thức về học tập.
Và làm theo tư tưởng phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh và công tác xây dựng Đảng cho mỗi cán bộ đảng viên.
để họ thực sự lưu ý về tình hình của đảng bộ thành phố

Chị là một trong những bông hoa đẹp của vườn hoa thành phố kính dâng lên người.
Kính thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau.